Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Bản tin lúc 18 giờ chiều nay ngày 17 tháng 2 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết vừa phát hiện thêm 18 ca mắc COVID-19 mới tại Hải Dương. Thông tin các ca mắc mới cụ thể như sau. Ca bệnh từ 2312 đến 2329 là F1.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương. Như vậy, tính đến 18 giờ hôm nay ngày 17 tháng 2, Việt Nam có tổng cộng 2.329 ca mắc, trong đó có 1.430 ca lây nhiễm trong nước và 35 ca tử vong. Với chi viện từ Bệnh viện Bạch Mai, công suất xét nghiệm SARS-CoV-2 của Bệnh viện Dã chiến số 2 ở Hải Dương tăng lên 4 lần.
Bệnh viện Bạch Mai chi viện về máy móc, trang thiết bị cùng 5 cán bộ kỹ thuật của khoa vi sinh để trực tiếp đào tạo.
Chuyển giao kỹ thuật cho các cán bộ, nhân viên y tế tại Bệnh viện Giã chiến số 2 ở Trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Các phòng xét nghiệm được thay đổi hoàn toàn, giúp quy trình công việc được thuận lợi, đảm bảo an toàn sinh học, kết quả xét nghiệm nhanh, chính xác và hiệu quả.
Trước khi Bệnh viện Bạch Mai chi viện, công suất xét nghiệm của Bệnh viện Giã chiến số 2 chỉ đạt khoảng từ 200 đến 250 mẫu bệnh phẩm một ngày.
Sau khi được nâng cấp công suất xét nghiệm sẽ tăng lên gấp 4 lần, tức là 1.000 mẫu một ngày.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Công an huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đang tạm giữ 3 thanh niên liên quan đến vụ một nhóm thanh niên xông vào nhà đâm chém ông Trần Văn Hà ở khối 19 thị trấn Hương Khê khiến cho hai người bị thương.
Ba đối tượng bị tạm giữ gồm Trần Đức Thắng, trú tại thành phố Hà Tĩnh, Nguyễn Văn Thắng và Hà Anh Tuấn, cùng trú tại xã Gia Phố, huyện Hương Khê.
Vào khoảng 20 giờ ngày 12 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết, tại nhà ông Trần Văn Hà, trong lúc uống rượu, giữa Trần Đức Thắng và anh Nguyễn Quyết Tiến xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Thắng cùng với em trai là Trần Trung Kiên và nhiều người khác quay lại nhà ông Hà để gây sự, đánh chém khiến hai người bị thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh có mặt để giải quyết, điều tra vụ việc.